Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, Tỉnh ủy và Ủy ban dân tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp cùng công ty dự kiến tổ chức 4 chuyến tàu đưa người dân Quảng Bình.
đang tạm trú tại tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê.
Cụ thể, đoàn tàu có 14 toa xe gồm 12 toa chở khách, một toa công vụ và một toa phục vụ ăn uống.
Thời gian xuất phát tàu SE 16 là ngày 8 tháng 10 tại ga Sài Gòn lúc 8 giờ.
Tại ga Dĩ An lúc 9 giờ và tại ga Biên Hòa lúc 9 giờ 42 phút.
Tàu SE 18 xuất phát cùng ngày tại ga Sài Gòn lúc 10 giờ 40.
Tại ga Dĩ An từ lúc 11 giờ 42 và tại ga Biên Hòa lúc 12 giờ 22.
Trong ngày 9 tháng 10, hai chuyến tàu gồm SE16 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 8 giờ.
Tại ga Dĩ An lúc 9 giờ và ga Biên Hòa lúc 9 giờ 42.
Tàu SE18 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 10 giờ 40, ga Dĩ An lúc 11 giờ 42 và ga Biên Hòa lúc 12 giờ 22.
Hành khách xuống tàu tại các ga.
Mỹ Đức, Đồng Hới, Hoàn Lão, Minh Lệ và Đồng Lê, tỉnh Quảng Bình.
Số lượng hành khách dự kiến là 2.800 người.
Thuộc các đối tượng phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng.
Học sinh đang học tập tại các trường trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đi thăm thân, người già, nam trên 60 tuổi, nữ trên 55 tuổi đi thăm thân nhân.
Trước đó, ngày 3 tháng 10, Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Cùng tổ chức chuyến tàu nghĩa tình đưa người dân tỉnh nhà về lại quê hương.
Theo đó, chuyến tàu SE12 sẽ khởi hành từ ga Sài Gòn.
Với số lượng hành khách là 511 người lớn và 156 trẻ em.
Cũng theo Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Toàn bộ công tác đón, tiễn hành khách tại các ga, vận chuyển trên tàu.
Được thực hiện các biện pháp đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Nhân viên phục vụ trên tàu dưới ga đáp ứng yêu cầu.
Theo hướng dẫn tạm thời tổ chức hoạt động vận tải hành khách của Bộ Giao thông Vận tải.
Về xét nghiệm SARS-CoV-2 và tiêm đủ 2 liều vaccine.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.